Với số ca mắc sốt xuất huyết lên tới gần 25.000 trường hợp, Hà Nội đã trở thành địa phương đứng đầu cả nước về số lượng mắc.
Tuy nhiên, không chỉ các quận nội thành mà dịch sốt xuất huyết đang lan nhanh ra các quận ngoại thành.
Vậy đâu là nguyên nhân khiến dịch bệnh này bùng phát và lan rộng như vậy, trong khi ngành y tế thủ đô khẳng định đã vào cuộc một cách rất sát sao và dịch đang chững lại?
Phản ánh được thực hiện tại huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội.
Thôn Thượng, xã Cự Khê là một trong những điểm nóng nhất của huyện Thanh Oai về dịch sốt xuất huyết.
Tổ xung kích diệt bọ gậy, các đội giám sát được huy động tại các hộ gia đình.
Thế nhưng những ổ bọ gậy như thế này vẫn thường xuyên được phát hiện.
Còn về phía người dân khi được hỏi về việc phòng chống sốt xuất huyết, dường như ai cũng khá hiểu biết.
Như là cái bát con của dòng hoa cây cảnh.
Là đúng là có nước là hiện tượng là có lăng quăng.
Nếu không diệt được thì là nó sẽ sinh sản ra muỗi rồi thì lây bệnh từ người này sang người khác, từ nhà này sang nhà khác.
Là điểm nóng bùng phát dịch sốt xuất huyết.
Chỉ trong vòng chưa đầy một tháng vừa qua, cả thôn đã có gần 80 người mắc bệnh.
Đại diện lãnh đạo thôn cho biết, việc tiêu diệt bọ gậy và diệt muỗi ở đây gặp khá nhiều khó khăn.
Ổ bọ gậy mà phát hiện ra thì phần lớn tập trung ở cái bể nước.
Người ta làm bể nắng thì người ta cho rằng là những cái bể nắng thì ở những khu vực kín đáo thì không có muỗi.
Nhưng thật ra là những chỗ ấy là chỗ là cao điểm của ổ bọ gậy.
Nói chung là tổ xung kích cũng tập trung vào những cái bể đó.
Với 940 tổ xung kích diệt bọ gậy và 150 tổ giám sát được triển khai hàng ngày.
Theo chu kỳ một tuần một lần tại từng hộ gia đình.
Tuy nhiên, biện pháp này lại triển khai.
Chưa thực sự hiệu quả và chưa triệt để.
Đội xung kích để diệt bọ gậy của chúng ta là từ các cái người cụm dân cư.
Từ những người dân bình thường có tinh thần, có sức khỏe.
Thế và được tập huấn tiến hành để làm cái việc diệt bọ gậy.
Chính vì thế cho nên là cái kỹ năng, kỹ xảo của họ cũng chưa được chuẩn chỉ hẳn.
Tỷ lệ sót trong các cái hộ mà chúng tôi đi kiểm tra giám sát lại.
Nhưng tôi thấy vẫn còn.
Nên là hai cái yếu tố đó nó làm cho cái dịch sốt xuất huyết của chúng ta còn đang đi ngang.
Chưa giải quyết triệt để được.
Theo thống kê, chỉ trong vòng một tháng trở lại đây.
Số ca mắc sốt xuất huyết tại huyện Thanh Oai, thành phố Hà Nội đã tăng lên hơn 800 trường hợp.
Tính đến thời điểm hiện tại, số ca sốt xuất huyết đang được điều trị.
Tại bệnh viện huyện Thanh Oai là trên 100 ca.
Chúng tôi đã phải triển khai huy động tất cả các phòng.
Trước đây là có những cái phòng của nhân viên và có những cái kho của hộ lý.
Là chúng tôi phải dọn hết.
Chúng tôi kê thêm hai cái phòng nữa, được tổng cộng thêm 10 giường.
Và hiện tại là ở trên chỗ khoa truyền nhiễm là chúng tôi có 17 phòng.
mười bảy phòng thì chúng tôi tính nó cũng khoảng được hơn sáu mươi giường
Khi có dịch thì chúng tôi phải huy động tất cả những đồng chí điều dưỡng.
Anh em bác sĩ là phải xuống tăng cường, ví dụ chỗ khoa lây, chỗ khoa truyền nhiễm đấy.
Mặc dù theo báo cáo, số ca mắc sốt xuất huyết tại Hà Nội đang chững lại.
Và có dấu hiệu giảm dần.
Tuy nhiên, trước sự lan nhanh.
Ra các huyện ngoại thành như hiện nay và việc phòng chống dịch vẫn chưa triệt để.
Thì việc kiểm soát dịch tại thành phố sẽ còn nhiều khó khăn.